Kết thúc hội nghị trực tuyến toàn quốc về triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương quán triệt ý kiến chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại hội nghị.
Thủ tướng đề nghị ngay trong chiều nay hoặc muộn nhất là đầu tháng sau.
Văn phòng Chính phủ phải trình Thủ tướng ký ban hành nghị quyết số 01 kèm theo phụ lục 242.
Gồm công việc cụ thể để các địa phương triển khai ngay nhiệm vụ năm 2015.
Nhấn mạnh việc hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu trong điều hành kịp thời, nhịp nhàng giữa tăng trưởng.
Và ổn định vĩ mô, hỗ trợ phát triển sản xuất kinh doanh. Năm 2017 đã đạt được nhiều thành công.
Và đây là điều đáng mừng. Có được kết quả ngày hôm nay là sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Tuy nhiên, các cấp các ngành không được ngủ quên trên vòng nguyệt quế như Tổng Bí thư đã lưu ý.
Mà cần phải có kinh nghiệm để vận dụng vào năm tới.
Các chỉ tiêu phải được lượng hóa, đo đếm được, kiểm tra được, tập trung rà soát.
Đối thoại, hoàn thiện cơ chế chính sách, quyết liệt giảm chi phí, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh. Tập trung rà soát, đối thoại, hoàn thiện cơ chế.
Chính sách quyết liệt giảm chi phí, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh. Trong đó có cái giải pháp chính quyền các cấp có sự tương tác phản hồi tích cực với người dân và doanh nghiệp để cùng giải quyết những khiếu nại, tháo gỡ vướng mắc. Cái này quan trọng. Các hiệp hội, ngành nghề, Phòng Công nghiệp Thương mại Việt Nam, rồi các doanh nghiệp.
Mình phải lắng nghe, mình tháo gỡ, chứ mình cứ nói mình đúng rồi, mình bảo thủ, mình trì trệ.
Trong khi mà nó thể chế là một cái điểm nghẽn mà Đảng ta đã xác định thì làm sao có thành công được.
Thủ tướng lưu ý cần phải thường xuyên đôn đốc kiểm tra, đánh giá tình hình.
Theo dõi sát diễn biến, chỉ đạo xử lý linh hoạt kịp thời, gắn liền với việc khen thưởng.
Xử lý kịp thời đối với cán bộ.
Theo đó, các địa phương cũng phải thành lập tổ công tác để kiểm tra, đôn đốc công việc.
Đừng để chủ trương nằm trên giấy, không đi vào cuộc sống.
Thủ tướng nêu rõ một số công việc cần triển khai năm 2018.
Đó là tăng trưởng kinh tế phải đạt cận trên mức Quốc hội thông qua cho năm 2018.
Từ 6,5 đến 6,7, tức là ít nhất phải đạt 6,7.
Thủ tướng yêu cầu phải có chuyển biến mạnh mẽ về sức sống.
Về năng lực cạnh tranh của nền kinh tế, của từng ngành, từng địa phương.
Từng doanh nghiệp, kể cả sản phẩm quốc gia.
Thu hút vốn FDI có chọn lọc chứ không chọn ồ ạt.
Không phải thu hút đầu tư bằng mọi giá. Tất cả các địa phương phải xem xét vấn đề FDI, chọn lọc dự án có hiệu quả, là kết nối hiệu quả giữa doanh nghiệp tư nhân với doanh nghiệp FDI là như thế nào. Tất cả cái đấy là bài học. Đến thời điểm này, Việt Nam có quyền nói không phải chọn ồ ạt FDI của các loại hình.
Là những loại hình ảnh hưởng đến môi trường thì phải cương quyết hơn. Thủ tướng cũng nhấn mạnh việc tạo thuận lợi cho thông tin truyền thông.
Cùng với việc xử lý nghiêm các vi phạm, các địa phương cần làm tốt công tác dân vận.
Ngay sau hội nghị, Thủ tướng chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 12 năm 2017.
Với chuyên đề về sửa đổi bổ sung các văn bản pháp luật.